Kết quả của ngành ngân hàng trong thời gian qua đã góp phần tích cực nhiều mặt trong thành công của nền kinh tế đất nước trong năm 2015.
Tuy nhiên, ngành ngân hàng cũng cần tập trung khắc phục trong chất lượng tín dụng để năm 2018, nền kinh tế đất nước sẽ phát triển mạnh mẽ hơn.
Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã phát biểu như vậy tại hội nghị triển khai nhiệm vụ ngành ngân hàng năm 2018 diễn ra vào chiều nay.
Phát biểu tại hội nghị, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã thẳng thắn chỉ ra những tồn tại yếu kém của ngành ngân hàng cần tập trung khắc phục trong năm 2018.
Chất lượng tín dụng được cải thiện nhưng chưa bền vững. Tín dụng cho vay một số lĩnh vực như bất động sản, chứng khoán, dự án BOT vẫn còn tiềm ẩn rủi ro và có nguy cơ phát sinh nợ xấu.
Cơ cấu tín dụng đã có sự chuyển dịch tương đối tích cực nhưng chưa chủ động và mạnh mẽ theo hướng thị trường để thúc đẩy nhanh hơn quá trình chuyển đổi cơ cấu kinh tế.
Vẫn còn tổ chức tín dụng yếu kém, nợ xấu cao, cần tiếp tục tái cơ cấu mạnh mẽ hơn.

Chuẩn mực quốc tế. Hiện công nghệ thanh toán của hệ thống ngân hàng đang phải đối mặt với không ít rủi ro từ đạo đức mang lại, trong đó có cả cuộc cách mạng 4.0 đã nảy sinh ra nhiều vấn đề tiền ảo. Thủ tướng lưu ý cần phải có chế tài xử lý để không bị tụt hậu.
Đặc biệt cuộc cách mạng 4.0 đã nảy sinh ra nhiều vấn đề về tiền ảo, tài sản ảo, tiền điện tử, vân vân, thanh toán điện tử vân vân, đang đặt ra nhiều thách thức cho nền kinh tế nói chung và công tác quản lý tiền tệ ngân hàng nói riêng. Cần.